Hai đối tượng tàng trữ vận chuyển trái phép một bánh heroin và gần 6 viên ma túy tổng hợp.
Vừa bị phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh Hà Giang chủ trì.
Phối hợp với các đơn vị chức năng của Bộ Công an, Công an tỉnh và Công an huyện Quang Bình bắt quả tang.
Tại km số 7 800 quốc lộ 279 thuộc địa phận thôn Tân Bình, thị trấn Yên Bình, huyện Quang Bình, tỉnh Hà Giang.
Lực lượng chức năng đã tổ chức phục kích, phát hiện mua xìa trá, trú tại huyện Đồng Văn.
Điều khiển xe mô tô chở theo Thảo Thị Say, chú tại huyện Yên Minh, tỉnh Hà Giang, có biểu hiện nghi vấn.
Qua kiểm tra phát hiện trên người đối tượng Trá cất giấu một bánh heroin có trọng lượng 346,93 g.
Và gần 6 viên ma túy tổng hợp dạng nén có trọng lượng 632,39 g được đối tượng cất giấu trong cốp xe mô tô.
Đấu tranh khai thác mở rộng, vào chiều cùng ngày đã phát hiện và bắt giữ đối tượng Cư Trần Phừ.
Trú tại tỉnh Lào Cai, là đối tượng giao ma túy cho Mua Xìa Trá, thu giữ trên người đối tượng Phừ số tiền khoảng 300 triệu đồng.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hà Giang đang ra quyết định tạm giữ hình sự đối với Mua Xìa Trá.
Và Cư Trần Phừ để tiếp tục điều tra làm rõ.

Các đường dây vận chuyển ma túy đã có sự chuyển hướng vào các tỉnh Bắc miền Trung và biên giới Việt Nam Campuchia.
Chính vì vậy, công tác đấu tranh phòng chống tội phạm ma túy hoạt động trên tuyến biên giới đặt ra nhiều khó khăn và thách thức.
Chủ động trước những diễn biến của tội phạm ma túy vùng biên, lực lượng chức năng Việt Nam.
Trong đó chủ công là lực lượng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy và lực lượng bộ đội biên phòng.
Đã tăng cường phối hợp, hiệp đồng tác chiến chặt chẽ.
Nhiều chuyên án lớn đã được hai lực lượng phối hợp đấu tranh triệt phá thành công trong thời gian qua.
Chuyển từ Campuchia về Việt Nam, sau đó đưa về chợ đầu mối Bình Điền, tp Hcm, hòng qua mặt cơ quan chức năng. Tháng 4 năm 2021, tại xã Chiêu Lưu, huyện Kỳ Sơn, tỉnh Nghệ An, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy chủ trì phối hợp với Công an huyện Tương Dương, đồn biên phòng Na Ngoi khám phá thành công chuyên án.
Bắt giữ một đối tượng người dân tộc Mông, thu giữ 5 kg ma túy đá.
Khi đối tượng này đang băng rừng vận chuyển ma túy từ Lào vào Việt Nam.
Thì bị lực lượng chức năng phối hợp bắt quả tang.
Đó chỉ là ba trong số hàng loạt chuyên án được đấu tranh bóc gỡ thành công.
Với sự phối hợp chặt chẽ của hai lực lượng công an và bộ đội biên phòng.
Với tinh thần tích cực, chủ động, kiên quyết đấu tranh.
Với tội phạm ma túy, trong năm qua, lãnh đạo Bộ Công an đã chỉ đạo công an.
Các đơn vị địa phương thường xuyên đổi mới và nâng cao các biện pháp nghiệp vụ.
Đồng thời phối hợp chặt chẽ với lực lượng bộ đội biên phòng.
Xác lập nhiều chuyên án, hàng trăm kế hoạch nghiệp vụ, đấu tranh với các loại tội phạm.
Đặc biệt là tội phạm ma túy trên tuyến biên giới.
Khu vực biên giới các tỉnh Bắc miền Trung vẫn luôn được xác định là địa bàn trọng điểm.
Về tội phạm ma túy. Những năm gần đây, với sự vào cuộc đồng bộ tích cực.
Của lực lượng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy và lực lượng bộ đội biên phòng.
Nhiều phương thức thủ đoạn của tội phạm, các đường dây tội phạm ma túy trong và ngoài nước.
Đã được nhận diện, bóc gỡ. Điển hình như chuyên án được Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm.
Về ma túy, công an tỉnh Nghệ An phối hợp với đồn biên phòng Na Ngoi đấu tranh bóc gỡ.
Vào tháng 4 năm 2021 vừa qua. Đối tượng trong chuyên án này là người Mông.
Có mối quan hệ xã hội rộng. Điều này đã gây rất nhiều khó khăn cho ban chuyên án.
Khi trinh sát theo dõi đối tượng. Đêm ngày 27 tháng 4, khi đối tượng đang băng rừng.
Đem theo 5 kg ma túy đá thì bị ban chuyên án bắt quả tang. Việc bắt giữ thành công.
Đối tượng này là mắt xích quan trọng để lực lượng chức năng tiếp tục điều tra.
Mở rộng toàn bộ đường dây gồm các đối tượng tội phạm trong và ngoài nước.
thời gian vừa qua khi lực lượng chức năng việt nam và trung quốc
tăng cường với các đối tượng đối tượng đã bắt gọi các đối tượng để bắt gọi các đối tượng
Cường phối hợp tấn công trấn áp mạnh nên hoạt động mua bán ma túy đã có sự chuyển hướng.
Hoạt động vào tuyến biên giới Tây Nam tại một số tỉnh biên giới giáp Campuchia và Lào.
Trước những diễn biến này, Bộ Công an đã ban hành kế hoạch tập trung giải quyết tình hình.
Phức tạp về tội phạm ma túy tại địa bàn tp hcm, tuyến biên giới Tây Nam Campuchia.
Và các tỉnh trọng điểm phía Nam. Kết quả triển khai kế hoạch đã triệt phá nhiều chuyên án.
Điển hình như tháng 6 năm 2021, một đường dây vận chuyển ma túy từ Campuchia.
Về các tỉnh phía Nam tiêu thụ. Tang vật thu giữ gồm 92 bánh heroin, 60 kg ma túy đá,
Viên thuốc lắc.
Tháng 9 năm 2021, Công an tỉnh Đồng Nai vừa phá chuyên án 1220Q, bóc gỡ đường dây mua bán.
Vận chuyển ma túy lớn, bắt 8 đối tượng, thu giữ gần 50 kg ma túy đá, một khẩu súng.
Viên đạn cùng nhiều tăng vật liên quan đến đường dây mua bán vận chuyển ma túy. Cái ý nghĩa của cái sự phối hợp.

tháng chín năm hai nghìn hai mươi một công an tỉnh đồng nai vừa phá chuyên án một nghìn hai trăm hai mươi q bắt tám đối tượng thu giữ gần năm mươi kg ma túy
Triệt để lâu dài thì hai lực lượng là phải gắn kết với nhau, phối hợp chặt chẽ.
Hiệp đồng tác chiến cùng nhau tiến tới ngăn chặn và đẩy lùi tình trạng thẩm lậu ma túy vào Việt Nam.
Cùng với công tác đấu tranh quyết liệt tại địa bàn các tỉnh biên giới.
Lực lượng công an phối hợp cùng bộ đội biên phòng cũng đẩy mạnh công tác tuyên truyền phòng ngừa.
Phổ biến kiến thức pháp luật đến bà con vùng biên.
Giúp người dân nâng cao ý thức trong việc phát hiện, tố giác tội phạm.
Không để tội phạm ma túy lợi dụng người dân vùng biên vào mục đích vận chuyển, tàng trữ trái phép ma túy. Tham mưu cấp ủy chính quyền.
Địa phương chỉ đạo cho các ngành các cấp tổ chức tuyên truyền vận động nhân dân có ý thức cảnh giác về phòng chống tội phạm này, phối hợp với các cái đơn vị đứng chân biên giới như là hải quan và biên phòng, chốt chặt các cửa khẩu biên giới, chủ động xây dựng một cái thế trận lòng dân dọc theo tuyến biên giới, trong đó chú trọng là các cái tổ cột mốc đường biên và những người dân sống dọc tuyến biên giới để có cái phòng ngừa đấu tranh ngăn chặn. Với chức năng của bộ đội biên phòng là chủ trì chống tội phạm ở khu biên giới về phòng chống ma túy.
Chúng tôi sẽ tích cực với các lực lượng phòng chống ma túy của Bộ Công an.
Của các địa phương trong thực hiện các mặt công tác nghiệp vụ cơ bản.
Xóa bỏ các tụ điểm và đấu tranh triệt phá các đường dây.
Cái thứ hai là tích cực phối hợp lực lượng công an trong việc mà nâng cao.
Năng lực cho cán bộ rồi chiến sĩ thực hiện cái nhiệm vụ phòng chống tội phạm ma túy.
Để đáp ứng với yêu cầu nhiệm vụ trong tình mới, tích cực tổ chức tuyên truyền.
Rồi nâng cao nhận thức cho nhân dân trong cái việc mà phát hiện, tố giác và phòng chống tội phạm.
Trong tình hình hiện nay, tội phạm ma túy tiếp tục có những diễn biến mới.
Ngày càng phức tạp, tinh vi và xảo quyệt hơn.
Thực tế này càng đặt ra trong công tác đấu tranh phòng chống tội phạm ma túy tuyến biên giới.
Phải tiếp tục có sự phối hợp, hiệp đồng tác chiến chặt chẽ giữa các lực lượng chức năng.
Trong đó chủ công là cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy và bộ đội biên phòng.
Sự gắn kết giữa các lực lượng này chính là yếu tố quan trọng bảo đảm sự thành công.
Trong công tác phòng chống ma túy trên toàn tuyến biên giới.
Theo Cục Cảnh sát Giao thông Bộ Công an, 3 ngày nghỉ Tết Dương lịch.
Toàn quốc xảy ra 64 vụ tai nạn giao thông, làm chết 38 người, bị thương 35 người.
So với 3 ngày đầu năm 2021.
Giảm 3 vụ, giảm 2 người chết, giảm 2 người bị thương.
Trong số này, đường bộ xảy ra 63 vụ làm chết 37 người, bị thương 35 người.
So với 3 ngày đầu năm 2021, giảm 3 vụ, giảm 2 người chết, giảm 2 người bị thương.
Đường sắt xảy ra một vụ làm một người chết, so với cùng kỳ năm 2021 không tăng không giảm.
Đường thủy không xảy ra tai nạn.
Trong 3 ngày qua, cảnh sát giao thông công an các địa phương đã kiểm tra.
Phát hiện xử lý 19.285 trường hợp vi phạm trật tự an toàn giao thông đường bộ.
Phạt tiền 22 tỷ 650 triệu đồng, tạm giữ 91 xe ô tô, 2.126 xe mô tô.
Tước 1.241 giấy phép lái xe các loại.
Trong đó vi phạm nồng độ cồn xử lý 812 trường hợp và 4 lái xe dương tính với chất ma túy.
Tình trạng các đối tượng thanh thiếu niên tổ chức đua xe, cổ vũ đua xe.
Lạng lách đánh võng, tụ tập gây dối trật tự công cộng tại địa bàn thành phố Hà Nội.
Vẫn diễn biến phức tạp.
Trước tình hình này, trong dịp trước, trong và sau Tết Nguyên đán Nhâm Dần 2022.
Công an thành phố Hà Nội đã xây dựng kế hoạch chi tiết với sự phối hợp đồng bộ chặt chẽ.
Giữa các đơn vị nghiệp vụ, công an các quận, huyện cương quyết ngăn chặn các vụ đua xe trái phép.
Chấn áp mọi hành vi chống người thi hành công vụ.
Chỉ trong đêm ngày 18 tháng 12 vừa qua, gần 100 quái xế đã bị các đơn vị công an thành phố Hà Nội.
Phối hợp bắt giữ xử lý.
Thời gian qua, các đối tượng này đã biến tuyến đường từ đầu đường Võ Chí Công lên đến cầu Nhật.
Tân thành đường đua của riêng mình.
Mỗi đêm từ khoảng 8 giờ tối, khu vực này lại náo loạn bởi các quái xế chạy xe độ chế phân khối lớn.
Phóng xe với tốc độ cao, bốc đầu, nẹt bô, bất chấp nguy hiểm và sự an toàn của những người cùng tham gia giao thông.
Việc chấn áp xử lý các đối tượng này đã nằm trong kế hoạch thực hiện cao điểm đấu tranh phòng chống tội phạm.
Và đảm bảo an toàn giao thông trước, trong và sau Tết Nguyên đán Nhâm Dần 2022. Việc mà.
Trong quá trình tuần tra kiểm soát ban đêm.
Thì chúng tôi ngoài cái việc là có quá trình điều tra cơ bản để khảo sát trên những cái cung đường.
Những cái tuyến phố, những cái địa bàn mà thường xuyên có cái nguy cơ cao tội phạm lợi dụng để hoạt động phạm tội.
Và bên cạnh đó thì có cái sự trao đổi giữa lực lượng cảnh sát cơ động với các phòng nghiệp vụ.
Cũng như thể là công an các quận huyện để họ cùng phối hợp với lực lượng cảnh sát cơ động.
Chúng tôi để tạo ra cái sự tuần tra là mở rộng địa bàn.
Khép kín cái thời gian và làm sao để khi mà có vụ việc xảy ra.
Chúng tôi có thể là cùng thông tin cho nhau, phối hợp để bắt giữ, xử lý một cách triệt để.
Tăng cường các tổ tuần tra đêm tại các địa bàn trọng điểm.
Các tuyến đường có nguy cơ các đối tượng tụ tập tổ chức đua xe, lạng lách, đánh võng.
Các lực lượng phối hợp chặt chẽ, tổ chức hóa trang mật phục.
Để kịp thời ngăn chặn hoạt động tụ tập đua xe ngay từ khi phát sinh.
Ngoài ra, các tổ công tác 141 công an tp Hà Nội.
Thực hiện nhiệm vụ liên tục ở các khung giờ khác nhau.
Tại tất cả các địa bàn các quận huyện trên địa bàn của Hà Nội.
Đây sẽ là các biện pháp nhằm chấn áp mạnh mẽ các đối tượng có hoạt động đua xe.
Tụ tập lạng lách gây dối trật tự công cộng địa bàn Hà Nội.
Trên cơ sở thực hiện kế hoạch cao điểm bảo vệ Tết.
Phòng chống tội phạm cũng như là để phòng ngừa phòng chống dịch bệnh covid.
Lực lượng cảnh sát hình sự tiếp tục triển khai các phương án tuần tra kiểm soát ban đêm.
Phối hợp với các lực lượng trong công an thành phố.
Làm sao ngăn chặn, hạn chế những hiện tượng mà thanh thiếu niên thiếu thức.
Tụ tập lạng lách đánh võng ban đêm.
Một trong biện pháp mà mang lại hiệu quả cao thời gian qua.
Đó là lực lượng cảnh sát hình sự cũng có áp dụng pháp nghiệp vụ đặc biệt.
Là công tác tuần tra mật phục, trinh sát hóa trang.
Để làm sao mà có thể là kịp thời nắm, bám, bắt giữ, kiểm tra bắt giữ.
Những đối tượng vi phạm trên cơ sở đó là thiết lập hồ sơ.
xử lý theo quyết định hoàn lọc
Chúng tôi cũng khuyến cáo trên các phương tiện truyền thông.
Đối với cả các phụ huynh nên cần có thời gian để trao đổi.
Giáo dục lại con em mình và đặc biệt là kiểm soát các em.
Trong việc mà sử dụng những mạng xã hội, tránh để những phần tử xấu.
Lôi kéo vào những việc làm xấu gây ảnh hưởng.
Đến an ninh trật tự nói chung và trật tự an toàn giao thông nói riêng.
Trong thời gian tới, nhất là trong dịp nghỉ Tết Dương lịch.
Dịp giáp Tết Nguyên đán Nhâm Dần 2022, Công an thành phố Hà Nội.
Tiếp tục chủ động tiếp nhận phản ánh từ quần chúng nhân dân.
Các phương tiện thông tin đại chúng về các hành vi đua xe.
Cổ vũ đua xe trái phép, gây dối trật tự công cộng.
Để lập án truy xét, phát hiện, tập trung bắt giữ.
Xử lý nghiêm đối tượng vi phạm trước pháp luật.
Thưa quý vị, trong tháng này.
Thành phố Hà Nội đã dự trữ 17 mặt hàng thiết yếu với giá trị 39 tỷ đồng.
Gấp 3 lần tháng bình thường để phục vụ nhu cầu mua sắm dịp Tết Nguyên đán sắp tới.
Hiện thành phố có 44 doanh nghiệp tham gia bình ổn giá với tổng giá trị hàng hóa là 18 tỷ đồng.
Sở Công Thương Hà Nội cũng đã kết nối với 53 tỉnh thành để đưa thanh hóa.
Để đưa hàng hóa về thành phố phục vụ thị trường Tết.
Bên cạnh đó, các doanh nghiệp tiếp tục đẩy mạnh triển khai bán hàng thương mại điện tử.
Bán hàng tại các chợ truyền thống, các điểm bán hàng ô cốp, phục vụ nhu cầu người dân.
Dự kiến tình hình dịch COVID-19 vẫn diễn biến phức tạp.
Có thể lưu thông hàng hóa sẽ đối mặt với khó khăn như là thiếu nguồn lực.
Do nhiều đối tượng là F0, F1, giá hàng hóa tăng do giá đầu vào của nguyên vật liệu tăng.
Sở Công Thương xác định bám sát các chỉ đạo của Trung ương và thành phố Hà Nội.
Để nắm bắt diễn biến dịch, từ đó triển khai bảo đảm lưu thông hàng hóa.
Phục vụ người dân trong mọi tình huống.
Tranh thủ thời tiết thuận lợi, trong những ngày đầu năm mới.
Ngư dân các tỉnh Nghệ An và Hà Tĩnh đã tích cực vươn khơi bám biển để cầu lộc cầu tài.
Trong chuyến biển đầu năm này, nhiều tàu thuyền của ngư dân đã trúng những mẻ cá lớn.
Cho thu nhập hàng chục triệu đồng.
Sau những khó khăn do dịch bệnh COVID-19, bà con ngư dân mong ước sẽ có một năm mới thắng lợi.
Tàu về đầy áp tôm cá.
Từ 5 giờ sáng, những con tàu đầy ắp tôm cá nối đuôi nhau liên tục cập cảng Cửa Lò.
Trên bến dưới thuyền cũng trở nên rộn ràng tấp nập, ngư dân ai cũng vui mừng phấn khởi.
Trong chuyến biển đầu năm này, nhiều tàu thuyền của ngư dân đã mang về đất liền.
Từ 5 đến 10 tấn tôm cá trị giá hàng chục triệu đồng. Tàu tôi cũng như các tàu khác, đây đầu năm nay là khai trương nó có nghĩa đầu năm nay là đi ra đánh bắt rất được, có thuyền thì được 10 tấn, 8 tấn, 7 tấn, cái thuyền mà cũng được tới một 5 tấn. Các cái tàu thuyền đánh bắt về đó là cái thu nhập phải nói là đạt được cái kết quả như mong muốn.
Còn đối với ngư dân Hà Tĩnh, chuyến biển đầu năm này không chỉ được mùa.
mà hải sản còn bán được giá.
Do nhu cầu sử dụng tăng cao nên giá thủy hải sản cũng đã tăng từ 10 đến 20% so với trước đây.
Các thương lái cũng đến thu mua tận nơi, tạo điều kiện thuận lợi cho bà con ngư dân trong quá trình sản xuất.
Qua 2022 thì mình cũng mong là.
Một mùa bội thật là bội thu để cho bà con ngư dân thật phấn khởi sản xuất trong năm mới.
Tạo đà phát triển cho bản thân cũng như là cho ngư dân lao động.
Song song với việc đảm bảo công tác hậu cần dịch vụ nghề cá.
Ban quản lý cảng cá Hà Tĩnh đã tập trung tuyên truyền, kiểm soát dịch bệnh COVID-19 tại cảng.
Đối với những trường hợp không đeo khẩu trang hoặc có dấu hiệu bị sốt sẽ không được vào khu vực cảng cá.
Bước sang năm mới thì ban quản lý cảng cá sẽ tiếp tục.
Cùng với tổ liên ngành, cùng các ngành chức năng như biên phòng, công an, y tế.
Tiếp tục đẩy mạnh công tác tuyên truyền phòng dịch, đảm bảo an toàn để sản xuất.
Đồng thời là nâng cao các cơ sở vật chất để đảm bảo an toàn cho người dân.
Và cùng với người dân đồng hành đảm bảo biển.
Tranh thủ giá thủy sản tăng cao nên sau chuyến biển này.
Ngư dân các tỉnh Bắc Trung Bộ đã chuẩn bị ngư lưới cụ, tiếp thêm nhiên liệu để tiếp tục bám biển.
Chính quyền địa phương cũng triển khai nhiều giải pháp hỗ trợ.
Người dân vươn khơi, qua đó góp phần khẳng định chủ quyền biển đảo thiêng liêng của Tổ quốc.
Ngày 2 tháng 1 đánh dấu ca mắc COVID-19 kỷ lục ở Hà Nội với 2.045 người nhiễm.
555 ca trong cộng đồng.
Riêng ba quận huyện mới chuyển vùng cam là Thanh Xuân, Thanh Trì và Gia Lâm có hơn 510 ca.
Số lượng F tăng nhanh dẫn đến nguy cơ quá tải tại các cơ sở y tế.
Thành phố Hà Nội đã lên phương án huy động lực lượng bác sĩ tình nguyện viên.
Đến chăm sóc, tư vấn và điều trị kịp thời cho f tại nhà.
Cụ thể, Hà Nội huy động khoảng 4.000 bác sĩ và tình nguyện viên.
Ngoài hệ thống y tế của thành phố, các bệnh viện trung ương, y tế tư nhân.
Thì đội ngũ y bác sĩ nghỉ hưu, tình nguyện viên là sinh viên trường y cũng được huy động.
Mạng lưới thầy thuốc đồng hành cùng đội ngũ tình nguyện sẽ tham gia cấp phát thuốc đến tận tay người bệnh.
Bên cạnh đó, Hà Nội thiết lập tổng đài 1022 đồng hành cùng F.
Tư vấn chăm sóc sức khỏe từ xa cho các ca bệnh.
Hà Nội cũng khuyến khích người dân tự test nhanh kháng nguyên để phát hiện bệnh.
Khi người dân tự xét nghiệm có kết quả dương tính sẽ được xác nhận lại kết quả.
Dưới sự giám sát của nhân viên y tế tuyến cơ sở.
Sở Y tế tp hcm vừa gửi văn bản khẩn đến tất cả các bệnh viện.
Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tp Hcm, Trung tâm Y tế quận huyện, tp Thủ Đức về.
Sở Y tế đề nghị các đơn vị trực thuộc khẩn trương thực hiện tăng cường giám sát.
Phát hiện sớm người nhiễm biến chủng mới Omicron của virus SARS-CoV-2.
Từ người nhập cảnh và các chùm ca bệnh lan nhanh bất thường.
Lây lan cho nhiều người hoặc có diễn tiến nặng nhanh hoặc tử vong nhanh.
Tại cơ sở y tế.
Phát hiện các trường hợp nhiễm biến chủng Omicron tại thành phố.
Cần tập trung điều tra truy vết tìm nguồn lây ban đầu và người tiếp xúc gần.
Để khẩn trương xử lý dập dịch, cắt đứt chuỗi lây nhiễm.
Các đơn vị phải theo dõi, phân tích dữ liệu theo nhóm, chuỗi người nhiễm Omicron.
Để đánh giá mức độ lây nhiễm, mức độ nặng, tử vong.
Triển khai hiệu quả các hoạt động nhằm chăm sóc và hỗ trợ cho f.
Đang cách ly điều trị tại nhà. Trong tình hình số ca mắc có thể tăng cao.
Do biến chủng Omicron tại thành phố.
Tiếp tục triển khai đầy đủ và hiệu quả các trạm y tế lưu động.
Tổ chức chăm sóc f tại cộng đồng, bảo đảm cung cấp oxy y tế.
Cho các trạm y tế xã, phường, thị trấn để đáp ứng với các cấp độ dịch.
Các bệnh viện phải sẵn sàng tiếp nhận và điều trị người bệnh covid mười chín.
Trong tình hình mới và thực hiện hiệu quả chiến dịch bảo vệ người có nguy cơ.
Sở Y tế cũng đề nghị các đơn vị khẩn trương tiếp tục triển khai kế hoạch.
Tiêm vaccine phòng covid mười chín liều bổ sung, liều nhắc lại.
Theo hướng dẫn của Bộ Y tế.
Hôm nay là ngày 3 tháng 1, các trường trung học cơ sở và trung học phổ thông.
Ở thành phố Hồ Chí Minh đã hoàn tất công tác chuẩn bị đón học sinh các khối 7, 8, 10 và 11.
Trở lại trường cùng với lại khối 9 và 12.
Sở Giáo dục Đào tạo thành phố yêu cầu các trường lên phương án cũng như là bố trí nhân sự.
Và tổ chức phân luồng đảm bảo an toàn cho học sinh.
Sở Giáo dục Đào tạo tp hcm lưu ý trường học cần bố trí lực lượng đảm bảo.
Quy định phòng chống dịch cụ thể trong từng thời điểm.
Tránh tình trạng học sinh ủng ứ ở khu vực máy đo thân nhiệt hoặc rửa tay sát khuẩn.
Vào đầu và cuối buổi học.
Bên cạnh đó, các trường cần duy trì thói quen cho học sinh khai báo y tế.
Và theo dõi sức khỏe tại nhà để đảm bảo các yêu cầu về phòng chống dịch bệnh.
Bên cạnh đó, trường học cần tận dụng tối đa cơ sở vật chất sẵn có.
Kết hợp hai hình thức dạy học trực tiếp và trực tuyến cho học sinh.
Ưu tiên dạy học trực tiếp các môn nhiều tiết.
Thời khóa biểu vừa đảm bảo yêu cầu chuyên môn, đáp ứng quy định tổng thời lượng dạy học trực tiếp.
Và trực tuyến ở từng khối lớp, vừa thuận tiện việc đưa đón của cha mẹ học sinh.
Tuy nhiên, mật độ học sinh đến trường tăng cao.
Để duy trì hiệu quả tổ chức như 2 tuần vừa qua, trường học phải làm tốt công tác khoanh vùng.
Xử lý một cách tối ưu khi phát hiện ca nghi nhiễm.
Đặc biệt khi có sự xuất hiện của biến thể mới, các đơn vị phải lường trước.
Chuẩn bị phương án để đảm bảo an toàn trong trường học.
Ngày 3 tháng 1, Công an huyện Long Thành, tỉnh Đồng Nai cho biết đang tạm giữ hình sự 12 đối tượng.
Để tiếp tục điều tra xử lý theo quy định về hành vi tổ chức đánh bạc và đánh bạc bằng hình thức là lắc tài xỉu.
Trước đó, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Đồng Nai phối hợp Công an huyện và Công an thị trấn Long Thành.
Bắt quả tang 12 đối tượng đang có hành vi tổ chức đánh bạc và đánh bạc bằng hình thức lắc tài xỉu.
Ở nhà ông Phạm Anh Tuấn, 46 tuổi, ở tổ 9, khu Văn Hải, thị trấn Long Thành, huyện Long Thành.
Tại hiện trường, lực lượng công an thu giữ hơn 150 triệu đồng cùng nhiều tăng vật phục vụ cho việc đánh bạc.
Được biết đây là sòng bạc tập trung nhiều đối tượng hình sự trên địa bàn.
Các đối tượng này thường xuyên thay đổi địa điểm đánh bạc và bố trí nhiều lớp canh đường cảnh giới.
Để đối phó với lực lượng công an.
Cũng trong hôm nay, Công an huyện Hàm Tân, tỉnh Bình Thuận cho biết vừa phát hiện và bắt giữ một xe ô tô chở hơn 30 kg pháo nổ.
Quá trình tuần tra kiểm soát, công an huyện Hàm Tân phát hiện xe ô tô biển số 60A 67377 có biểu hiện nghi vấn nên tiến hành kiểm tra.
Theo đó phát hiện trên xe của tài xế Vũ Viết Thanh sinh năm 1971, ngụ Đồng Nai, chứa 32,8 kg pháo nổ.
Ông Thanh khai nhận chở thuê số pháo này cho một đối tượng với giá 2 triệu đồng.
Công an sau đó truy xét, tạm giữ khẩn cấp với Trần Ngọc Tuấn Anh và Nguyễn Minh Nghĩa.
sinh năm 2004, ngụ Đồng Nai về hành vi buôn bán hàng cấm.
Hai đối tượng khai nhận đặt mua pháo trên mạng xã hội về bán lại kiếm lời.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh vừa bắt tạm giam bốn đối tượng có liên quan đến vụ án cố ý gây thương tích.
Xảy ra trên địa bàn xã Long Định, huyện Châu Thành.
Bốn đối tượng gồm Vũ Tiến Hà sinh năm 1982, Nguyễn Kim Long sinh năm 1993.
Nguyễn Văn Thanh Sang thường gọi là Sang Quẹo, sinh năm 1993, cùng cư trú ấp 5 xã Tam Hiệp, huyện Châu Thành.
Và Nguyễn Thanh Sang thường gọi là Sang Đầu Đỏ, sinh năm 1996, cư trú ấp Long Hưng, xã Phước Thạnh, thành phố Mỹ Tho.
Khám xét nơi ở của bốn đối tượng tại 11 địa điểm khác nhau trên địa bàn huyện Châu Thành.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh thu giữ một khẩu súng bắn cồn, ba dao tự chế, bảy điện thoại di động.
Và một số giấy biên nhận nợ.
Do mâu thuẫn với Nguyễn Thanh Sang, thường gọi là Sang Cù Mứng, sinh năm 1980, cư trú ấp Trung, xã Long Định, huyện Châu Thành.
Nên ngày 13 tháng 12 năm 2017, bốn đối tượng Hà, Long, Sang Quẹo và Sang Đầu Đỏ điều khiển xe mô tô.
Mang theo hung khí đến một quán giải khát thuộc ấp Trung, xã Long Định tìm Sang Cù Mứng.
Không gặp ba đối tượng này, bọn chúng dùng hung khí đập phá tài sản trong quán.
Sau đó Sang Cù Mứng cùng hai người khác cầm tuyếp sắt đến quán, hai bên xông vào đánh nhau.
Hậu quả làm Sang Cụ Mứng và một người đi cùng bị thương.
Công an quận Thốt Nốt, thành phố Cần Thơ cho biết đang tạm giữ hình sự đối tượng Nguyễn Nhật Linh.
Sinh năm 1992 để điều tra làm rõ về hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy.
Đội cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an quận Thốt Nốt phối hợp với công an phường Tân Hưng.
Tiến hành khám xét khẩn cấp người và chỗ ở của đối tượng Nguyễn Nhật Linh tại khu vực Tân Lệ 2, phường Tân Hưng.
Qua kiểm tra, lực lượng công an đã phát hiện và thu giữ một gói ni lông chứa ma túy tổng hợp.
Giấu trong góc nhà, một bộ dụng cụ để sử dụng ma túy đá và nhiều tăng vật khác.
Qua làm việc, đối tượng Nguyễn Nhật Linh khai nhận gói ma túy Linh mua của một người phụ nữ tên Nhi.
Tại tỉnh Vĩnh Long nhưng không biết rõ địa chỉ cụ thể.
Hiện công an quận Thốt Nốt tiếp tục điều tra làm rõ để xử lý theo quy định.
Hôm nay, một nhà trọ trên đường Hồ Văn Long, phường Tân Tạo, quận Bình Tân, thành phố Hồ Chí Minh đã xảy ra hỏa hoạn.
Khiến cho nhiều tài sản bị thiêu rụi và công an quận Bình Tân đã tiến hành phong tỏa, khám nghiệm hiện trường để làm rõ vụ cháy này.
Theo thông tin ban đầu, hơn 9 giờ sáng nay, người dân phát hiện cháy tại khu vực nhà trọ trên đường Hồ Văn Long.
Phường Tân Tạo nên hô hoáng tìm cách dập lửa.
Do khu vực cháy nằm đối diện với trụ sở Ủy ban nhân dân phường Tân Tạo, lực lượng chức năng nhanh chóng được huy động lực lượng.
Sang hỗ trợ chữa cháy, di dời tài sản người dân ra phía ngoài.
Quá hoảng sợ, người phụ nữ là chủ khu trọ đã bị ngất, được người nhà đưa ra ngoài chăm sóc.
Ngay sau đó, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy quận Bình Tân điều 5 xe cùng hàng chục cán bộ chiến sĩ.
Đến hiện trường ứng cứu, chống cháy lan sang các nhà dân xung quanh.
Đám cháy được dập tắt sau đó, tuy nhiên nhiều tài sản bên trong bị thiêu rụi.
Nguyên nhân cũng như thiệt hại vụ cháy đang được làm rõ.
Đến chiều ngày hôm nay, Công an thành phố Thủ Đức, thành phố Hồ Chí Minh đang lấy lời khai nhóm đối tượng đánh người.
Tại quán ăn sau khi mời bia và xin số điện thoại nhóm nữ khách bàn bên cạnh không thành.
Khuya ngày 31 tháng 12, nhóm bốn cô gái đến quán Hai Đô, phường Hiệp Bình Chánh, thành phố Thủ Đức, thành phố Hồ Chí Minh ăn uống.
Thời điểm này, có khoảng 20 nam nữ đang tổ chức sinh nhật ở bàn bên cạnh.
Một lát sau, một số thanh niên bàn 20 người qua mời bia trêu ghẹo rồi xin số điện thoại, nhưng bị nhóm bốn cô gái từ chối.
Thấy mất mặt, nhóm thanh niên buông những lời tục tiểu rồi hất bia sang bàn các cô gái.
Cùng với đó, Tuyết, Mai, Linh của nhóm 20 người lao vào đánh và dùng ly bia ném vào nhóm bốn cô gái.
Vụ việc khiến một trong bốn cô gái bị thương phải đưa đi cấp cứu tại Bệnh viện Nhân dân Gia Định.
Công an phường Hiệp Bình Chánh phối hợp với công an tp Thủ Đức đã mời các đối tượng liên quan đến trụ sở làm việc.
Tại đây qua test nhanh, Hải và một số đối tượng dương tính với chất ma túy.
Ở vùng biển Tây Nam, người dân dùng vỏ ốc kết nối thành dây và thả xuống biển để bắt mực.
Và để có những dây ốc dài hàng trăm mét, bà con phải mua hàng trăm triệu đồng.
Thế nhưng thì thời gian gần đây tình trạng trộm vỏ ốc liên tục xảy ra.
Gây thiệt hại tài sản trị giá từ vài chục triệu đến hàng trăm triệu đồng.
Huyện Trần Văn Thời là nơi có nhiều hộ dân làm nghề bẫy ốc mực nhất tỉnh Cà Mau.
Đây là nghề rất ít sát hại nguồn lợi thủy sản nên được khuyến khích phát triển.
Tuy nhiên, hàng chục chủ ghe ốc tại đây đứng ngồi không yên trước nạn mất cắp vỏ ốc.
Có những gia đình chỉ sau một đêm đã bị mất hàng ngàn con ốc. Tụi em đánh xuống ốc.
Người dân địa phương cho biết thực trạng mất cắp vỏ ốc đã diễn ra nhiều năm nay.
Trước đây thi thoảng mới có một vụ, còn hiện nay cứ ra biển đánh bắt là bị mất.
Người ít thì vài ngàn con, trị giá vài chục triệu đồng.
Mất nhiều thì hơn chục ngàn con, trị giá hàng trăm triệu đồng.
Gia đình anh Cương đã một lần bị mất ốc vào năm 2000.
Đến tháng 10 vừa qua lại bị mất thêm hai lần nữa.
Số lượng khoảng 15.000 con ốc bị cuốn mất, thiệt hại khoảng 700 triệu đồng. Cái chuyến nào ra cái rình.
Người ta lấy ăn trộm mà nó lấy hôm bữa trước, lấy sau coi suốt đêm đi chăng nữa cũng bị lấy nữa, cũng bị mất nữa.
Mình sao mình canh được nó, làm cả ngày cả đêm nó mệt rồi mình ngủ ngủ.
Trong cái thời gian mình ngủ là nó lấy, nó canh mình chứ mình đâu canh được nó đâu mà.
Theo người dân, thời gian qua, lực lượng công an cũng đã bắt giữ được một số nhóm trộm cắp trên biển.
Nhưng chỉ được một thời gian, tình trạng mất cấp ngư lưới cụ lại tái diễn.
Hầu như ở Cà Mau, ngư dân nào cũng từng là nạn nhân.
Không chỉ vỏ ốc mà còn có cả lưới, lú đặt tôm cá.
Để mà đảm bảo tài sản của bà con không bị mất.
Thì khi bà con.
Mang lú quế ra biển để đặt.
Thì bà con nên là phân công người canh giữ.
Tránh sự mà các đối tượng lợi dụng việc này để trộm cắp.
Bẫy ốc mực là nghề mà người dân Cà Mau đã gắn bó bao lâu nay.
Bỏ nghề thì họ không biết làm gì.
Nhưng nếu tiếp tục thì luôn trong tình trạng lo lắng nạn trộm ốc.
Đã có nhiều ghe ốc phải nằm bờ không dám ra khơi.
Cũng đã có những gia đình phải điêu đứng vì nạn mất ốc.
Đã đến lúc cơ quan chức năng cần phải tăng cường các biện pháp phòng ngừa.
Điều tra xử lý để ngăn chặn thực trạng này.
Ba đối tượng từ Hải Phòng vào Đắk Lắk để hoạt động tín dụng đen cho vay nặng lãi.
Vừa bị phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Đắk Lắk khởi tố.
Các đối tượng gồm Bùi Văn Thiện, Phạm Hồng Thái, Đỗ Văn Hợp.
Đều tạm trú tại huyện Madurak, tỉnh Đắk Lắc.
Các đối tượng từ thành phố Hải Phòng vào huyện Mơ Đrắc để tổ chức hoạt động tín dụng đen.
Cho vay nặng lãi từ 121,7% một năm đến 405,5% một năm.
Tính từ tháng 3 năm 2021 đến thời điểm bị bắt giữ.
Nhóm này đã cho khoảng 150 người vay tiền với tổng số tiền giao dịch là hơn 4 tỷ đồng.
Hiện vụ việc đang được cơ quan công an tiếp tục điều tra mở rộng để xử lý.
Cùng với hoạt động của các loại tội phạm.
Hoạt động tín dụng đen diễn biến khá phức tạp.
Nguy hiểm hơn là trực tiếp làm gia tăng các loại tội phạm khác, gây mất trật tự an toàn xã hội.
Thời gian này, lực lượng công an Quảng Nam đã và đang chủ động đấu tranh.
Ngăn chặn tội phạm hoạt động tín dụng đen, nhất là trước, trong và sau dịp Tết Nguyên đán.
Ngày 25 tháng 12 năm 2021, lực lượng cảnh sát hình sự đã triệt xóa đường dây cho vay nặng lãi.
Bắt 5 đối tượng gồm Nguyễn Hữu Tĩnh, Nguyễn Phước Vĩnh, Trần Thị Thúy Phượng.
Nguyễn Văn Trì cùng chú huyện Duy Xuyên, Quảng Nam và Lê Nam Trung, chú Cẩm Lệ, thành phố Đà Nẵng.
Các đối tượng cho nhiều người vay với lãi suất từ 108% đến hai trăm.
Tổng số tiền cho vay lên đến 40 tỷ đồng, thu lợi bất chính 20 tỷ đồng. Các đối tượng đòi nợ thường là các đối tượng có tiền án tiền sự, xăm trổ, có thể sử dụng vũ khí nóng để đi đòi nợ nếu người vay không trả được đúng hẹn.

Công an Quảng Nam đã và đang tập trung lực lượng quyết liệt điều tra, triệt xóa các đường dây, nhóm hoạt động tín dụng đen.
Siết chặt quản lý, tăng cường kiểm tra, xử lý vi phạm đối với các ngành nghề kinh doanh có điều kiện, nhất là dịch vụ cầm đồ.
Xử lý nghiêm cơ sở hoạt động không phép, biến tướng để hoạt động tín dụng đen, đòi nợ thuê, phát hiện ngăn chặn, gỡ bỏ.
Xử lý đối với các ứng dụng website có dấu hiệu liên quan đến hoạt động tín dụng đen và xử lý các hành vi vi phạm của doanh nghiệp cá nhân có liên quan theo quy định của pháp luật.
Với chức năng, nhiệm vụ của đơn vị thì chúng tôi tập trung thực hiện tốt một số cái nhiệm vụ trọng tâm sau.
Thứ nhất là tăng cường công tác nắm tình hình ở những địa bàn trọng điểm, nắm chắc đối tượng, nắm hộ, nắm người.
Cái thứ hai là sẽ tăng cường công tác quản lý, kiểm tra các cái cơ sở kinh doanh có điều kiện về an ninh trật tự để phát hiện xử lý nghiêm các cái hành vi vi phạm pháp luật.
Tết Nguyên đán đang đến gần, đây cũng là thời gian các loại tội phạm, trong đó có hoạt động tín dụng đen hoạt động mạnh, phức tạp.
Lực lượng công an Quảng Nam tiếp tục tập trung lực lượng tấn công, chấn áp tội phạm, đảm bảo an ninh an toàn cho nhân dân vui Tết đón xuân.
Sáng nay, Công an thành phố Châu Đốc, An Giang vừa mật phục bắt giữ một điểm tập kết với số lượng lớn hàng hóa nghi vấn nhập lậu trên địa bàn xã biên giới Vĩnh Tế.
Tại khu vực tổ 01 ấp Bà Bài, xã Vĩnh Tế, khi phát hiện tổ công tác, các đối tượng nhảy xuống sông tẩu thoát, bỏ lại hàng hóa cùng phương tiện.
Qua kiểm tra, lực lượng công an phát hiện trong các bao tải trên xe ô tô và xung quanh khu vực trên có chứa số lượng lớn mỹ phẩm, quần áo cũ, đồ điện tử, bếp ga, máy lạnh, thực phẩm.
Trị giá hàng hóa khoảng trên 200 triệu đồng.
Thực phẩm bẩn không rõ nguồn gốc xuất xứ, không có giấy tờ kiểm định chất lượng đang là vấn đề nóng được người dân quan tâm, nhất là trong dịp Tết Nguyên đán đang cận kề.
Cuộc chiến chống thực phẩm bẩn vì thế cũng trở nên quyết liệt hơn bao giờ hết.
Ghi nhận của phóng viên tại tỉnh Quảng Trị.
Ba xe tải vận chuyển 1.000 con gia cầm không qua kiểm dịch thú y vừa lưu thông qua tỉnh Quảng Trị thì bị bắt giữ.
Vào rạng sáng ngày 30 tháng 12 năm 2021, qua đấu tranh, các đối tượng khai nhận số lượng lớn gia cầm này được thu mua tại Quảng Bình, đưa vào tiêu thụ tại các chợ đầu mối tại tỉnh Quảng Trị bán kiếm lợi nhuận.
Dù biện hộ bằng bất kỳ lý do nào thì việc vận chuyển gia cầm không qua kiểm dịch là hành vi vi phạm pháp luật.
Tiềm ẩn nguy cơ lây lan dịch bệnh. Lợi dụng lúc đêm khuya hay rạng sáng, các đối tượng thuê xe vận chuyển gia súc, gia cầm và thường xuyên thay đổi địa điểm giao nhận để qua mắt lực lượng chức năng.
Các đối tượng này là ngày càng tinh vi, chúng tôi thay đổi cái cách thức vận chuyển, thời gian, địa điểm vận chuyển, thậm chí có lúc là vận chuyển 1 giờ sáng, có lúc vận chuyển 5 giờ sáng.
Nó thay đổi liên tục các phương tiện và các biển số xe, kể cả các biển số xe chúng là khi bốc lên.
Dùng một biển số xe khác, nhưng mà khi vận chuyển thì dùng một biển số xe khác, cho nên buộc là anh em lực lượng trinh sát phải nắm kỹ.
Mức xử phạt đối với cái hành vi trốn tránh kiểm dịch thì theo cái nghị định 90 thì từ 6 đến 8 triệu.
Theo tôi thì cần sự vào cuộc của các cơ quan chức năng cũng như cấp ủy chính quyền địa phương tăng cường công tác giáo dục.
Tuyên truyền đối với các hộ kinh doanh, các chủ phương tiện và đặc biệt là đối với người tiêu thụ cũng cần phải là chọn có cái kiến thức.
Ở thời điểm này, lực lượng cảnh sát môi trường còn tăng cường công tác kiểm tra các cơ sở chế biến thực phẩm.
Giết mổ gia cầm, thực hiện test nhanh với mẫu sản phẩm, kịp thời phát hiện và xử lý các trường hợp vi phạm.
Bên cạnh sự nỗ lực của lực lượng chức năng, mỗi cơ sở cần nâng cao đạo đức trong kinh doanh.
Không vì lợi ích trước mắt mà làm ảnh hưởng đến sức khỏe của cộng đồng.